Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Thuận vừa đề nghị Thủ tướng xem xét xử lý kỷ luật hành chính.
Đối với Chủ tịch UBND tỉnh Lê Tuấn Phong và hàng loạt cán bộ chủ chốt khác đang đương chức nghỉ hưu.
Theo đó, UBND tỉnh Bình Thuận đề nghị Thủ tướng Chính phủ thi hành kỷ luật cảnh cáo.
Đối với Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Lê Tuấn Phong vì trước đó đã bị Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Thi hành kỷ luật cảnh cáo về mặt Đảng.
Đề nghị Thủ tướng thi hành kỷ luật khiển trách Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Nguyễn Văn Phong.
Vì trước đó đã bị Ban chấp hành Đảng bộ tỉnh kỷ luật khiển trách.
Đề nghị Thủ tướng thi hành kỷ luật khiển trách đối với ông Nguyễn Đức Hòa.
Nguyên Phó Chủ tịch UBND tỉnh đã nghỉ hưu do đã bị Ban chấp hành Đảng bộ tỉnh.
Thi hành kỷ luật khiển trách.
Ngoài ra, Ủy ban nhân dân tỉnh đề nghị Thủ tướng Chính phủ thi hành kỷ luật xóa tư cách chức vụ chính quyền.
Bình Thuận do đã bị Bộ Chính trị, Ban Bí thư kỷ luật bằng hình thức cách hết tất cả các chức vụ trong Đảng.
Đề nghị Thủ tướng xóa hết tư cách chính quyền của ông Nguyễn Ngọc Hai.
Cựu Chủ tịch UBND tỉnh do đã bị Bộ Chính trị, Ban Bí thư khai trừ khỏi Đảng.
Vì đã bị khởi tố bắt tạm giam.
Ông Lương Văn Hải, cựu Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh do đã bị khai trừ ra khỏi Đảng.
Vì bị khởi tố bắt tạm giam.